Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đã phối hợp với Bộ Công an và công ty ô tô Toyota Việt Nam.
Tổ chức lễ công bố và phát động liên hoan phim toàn quốc về an toàn giao thông với chủ đề.
Đã uống rượu bia không lái xe.
Liên hoan phim toàn quốc về an toàn giao thông là hoạt động truyền thống của Ủy ban An toàn giao thông quốc gia.
Được phát động tổ chức từ năm 1996.
Qua 10 lần tổ chức, Liên hoan phim đã thu hút đông đảo sự quan tâm tham gia dự thi của các tổ chức cá nhân trên phạm vi toàn quốc.
Chủ đề của năm 2019 là đã uống rượu bia không lái xe.
Nhằm kêu gọi toàn xã hội chung tay kéo giảm những hành vi vi phạm quy định về nồng độ cồn.
Khi tham gia giao thông, thực hiện mục tiêu kéo giảm về số vụ, số người chết và số người bị thương do tai nạn giao thông gây nên.
Thông qua cái liên hoan phim thì tạo ra một cái cuộc vận động rất lớn trong quần chúng nhân dân.
Cũng như là trong các cơ quan truyền thông và những người quan tâm đến công tác an toàn giao thông.
Để mà lan tỏa đến mọi người dân cùng.

Hành động là đã uống rượu bia không lái xe.
Các tác phẩm dự thi thuộc ba thể loại: phóng sự, khoa giáo, clip ngắn về an toàn giao thông.
gọi tắt là ống kính giao thông.
Các tác phẩm tham gia liên hoan phim phải phản ánh thực trạng chấp hành pháp luật.
Về trật tự an toàn giao thông của người tham gia giao thông, lái xe và chủ doanh nghiệp kinh doanh vận tải.
Lên án những hành vi vi phạm quy định pháp luật về nồng độ cồn.
Kể cả những sự thờ ơ, buông lỏng, thiếu trách nhiệm của những người quản lý doanh nghiệp.
những người quản lý nhà nước, cảnh báo về nguy cơ và hậu quả.
Những tác động tiêu cực của những vụ tai nạn giao thông do lái xe sử dụng rượu bia.
Cơ cấu giải thưởng cho mỗi thể loại gồm một giải nhất, hai giải nhì và ba giải ba cùng các giải phụ.